Ngày hôm qua 22 tháng 8, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã mở phiên tòa sơ thẩm, xét xử và tuyên phạt bị cáo Châu Văn Mỹ, cựu Phó Chánh án Thường trực Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, 4 năm tù về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, Mỹ là thẩm phán, Phó Chánh án Thường trực Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, được phân công tham gia xét xử phúc thẩm vụ án trộm cắp tài sản xảy ra ngày 3 tháng 4 năm 2022 tại ấp Vĩnh Tiến, xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình.
Trước đó, ngày 22 tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân huyện Hòa Bình xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo trong vụ án 6 tháng tù giam. Sau đó bị cáo gửi đơn kháng án đến Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu xin được giảm nhẹ hình phạt.
Được hưởng án treo.
Qua người quen giới thiệu, bị cáo gặp Châu Văn Mỹ và nhờ Mỹ giúp đỡ được hưởng án treo.
Châu Văn Mỹ được cho là đòi và nhận 100 triệu đồng của bị cáo và cũng đòi quan hệ tình dục với bị cáo.
8 tháng 11 năm 2022, Châu Văn Mỹ tham gia hội đồng xét xử phúc thẩm vụ án và hội đồng xét xử đã tuyên 6 tháng tù cho hưởng án treo.
Thời gian thử thách 12 tháng.
Sau khi phiên tòa kết thúc, Mỹ điện thoại đòi bị cáo tiền.
Ngày 11 tháng 11 năm 2022.
Tại một nhà nghỉ thuộc phường 1 thành phố Bạc Liêu, Mỹ đang nhận tiền thì bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Liên quan đến vụ án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và rửa tiền.
Sáng nay, ngày 23 tháng 8, Tòa án Nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiến hành xét xử sơ thẩm.
Bị cáo trong vụ án này là Lê Thái Thiện, còn gọi là Thiện Soi, và Lê Thái Phong, con Thiện Soi, cùng chú thị xã Phú Mỹ.
Dự kiến phiên tòa sẽ được xét xử trong 2 tuần.
Theo cáo trạng, ngày 4 tháng 8 năm 2020, một người dân sinh năm 1980, chú thị xã Phú Mỹ.
Đến công an thị xã Phú Mỹ tố cáo Lê Thái Thiện có hành vi cho vay tiền với lãi suất cao.
Tiếp nhận đơn tố cáo, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã tiến hành điều tra.
Và xác định Thiện hoạt động trong lĩnh vực cho vay tiền lấy lãi suất cao.
Mức lãi suất do Thiện và người vay tiền thỏa thuận, trong đó có nhiều khoản vay.
Với lãi suất từ 3 đồng một triệu một.
4.500 đồng một triệu một ngày. Phong con trai Thiện giúp thực hiện các hoạt động giao dịch liên quan đến việc cho vay tiền.
Với lãi suất cao và thu hồi nợ.
Từ năm 2018 đến năm 2020, hai cha con Thiện đã cho 9 người vay tiền, tổng số tiền hơn 322 tỷ đồng.
Với mức lãi suất vay từ 109% một năm đến 146% một năm.
Thiện và Phong đã thu tổng số tiền các khoản gốc hơn 277 tỷ đồng.
Tổng số tiền lãi các khoản vay hơn 124 tỷ đồng.
Tổng số tiền mà hai cha con Thiện thu lợi bất chính khi thực hiện hành vi cho vay lãi nặng gần 100 tỷ đồng.
Sau đó Thiện và Phong đã thực hiện hành vi rửa tiền bằng hình thức sử dụng hơn 59 tỷ đồng thu lợi bất chính.
Từ việc cho vay lãi nặng vào việc chuyển nhượng các thửa đất, vật liệu xây dựng của những người vay.
Công an thành phố Thuận An phối hợp Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Dương đã tiến hành kiểm tra.
Hai kho hàng kinh doanh thực phẩm tại phường Bình Hòa, thành phố Thuận An.
Phát hiện nhiều loại thực phẩm không.

Tại thời điểm kiểm tra, đơn vị chức năng xác định hai kho hàng này đang chứa số lượng hàng hóa nhập lậu.
Như bánh kẹo, táo đỏ, hạt rẻ, bánh mì sữa cắt lát, trà lá sấy, xí muội.
Ngoài ra, cơ quan chức năng phát hiện bánh tai heo, da cá, khô bò miếng, khô bò sợi, ngũ cốc, gạo lứt.
Các loại đậu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua làm việc với cơ quan chức năng, chủ hai kho hàng trên đều chưa xuất trình được hồ sơ giấy tờ liên quan.
Cũng như hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp đối với toàn bộ số lượng hàng hóa nói trên.
Bao bì hàng hóa không thể hiện thông tin ngày sản xuất, hạn sử dụng.
Bước đầu chủ cơ sở thừa nhận số hàng hóa trên đều được mua trôi nổi trên thị trường.
Nên không có hóa đơn chứng tử theo quy định.
Đoàn kiểm tra liên ngành đã lập biên bản tạm giữ và niêm phong toàn bộ tăng vật để xử lý theo quy định.
Tại tỉnh Đồng Nai, Công an thành phố Biên Hòa phối hợp với các lực lượng chức năng.
Liên tiếp phát hiện, xử lý nhiều cơ sở, công ty kinh doanh, chế biến thực phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tiến hành kiểm tra cơ sở sơ chế thịt lợn tại khu phố 6, thành phố phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Do bà Dương Thị Khuy, 46 tuổi làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở này đang sơ chế khoảng 1,2 tấn thịt lợn.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Bốc mùi hôi thối, không đảm bảo vệ sinh thú y.
Làm việc với lực lượng chức năng, chủ cơ sở khai số thịt lợn trên được chế biến từ những con lợn đã chết.
Được bà mua từ các trang trại lợn ở một số huyện trên địa bàn tỉnh.
Sau khi được sơ chế, số thịt này bán cho các đầu mối tại tỉnh Bình Dương.
Trước đó kiểm tra kho hàng của chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Nguyên Đán.
Đóng tại phường Tân Hiệp, tổ công tác phát hiện có hơn 250 cân sản phẩm động vật nhập khẩu.
Và cơ sở Nhữ Thị Hà đóng tại phường Hố Nai đang chứa trên 8,5 tấn sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Các chủ cơ sở này không cung cấp được hóa đơn chứng từ liên quan đến số thực phẩm nói trên.
Các công ty cơ sở mua về để bán lẻ cho các nhà hàng, quán ăn trên địa bàn thành phố Biên Hòa và các vùng lân cận.
Hiện công an thành phố đang phối hợp cùng ngành chức năng lập hồ sơ xử lý nghiêm những cơ sở công ty trên theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, chữ ký số là công nghệ được sử dụng rộng rãi trong nhiều hoạt động như giao dịch điện tử, kê khai thuế điện tử, hải quan điện tử, ngân hàng.
Tuy nhiên, thời gian qua đã xuất hiện tình trạng giả mạo đơn vị cung cấp chữ ký số, gửi thông báo yêu cầu khách hàng gia hạn.
Khi gói dịch vụ đang còn thời hạn sử dụng dài hoặc thu tiền nhưng không cung cấp dịch vụ.
Do chủ quan, không ít cá nhân doanh nghiệp đã bị lừa tiền, mất tiền oan.
Thời gian qua, anh Trần Xuân Hưng, chủ một doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội có nhận được một email thông báo nội dung gia hạn chữ ký số.
Theo đó, kể từ 5 ngày nhận được thông báo, nếu doanh nghiệp không liên hệ số điện thoại trong email, hệ thống sẽ tự động hủy và không thể nâng cấp được nữa.

tính chung bảy tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba trị giá xuất khẩu hàng do quả đạt ba một tỷ usd tăng sáu mươi năm so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai
do quả xuất khẩu tới các thị trường chính trong bảy tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba đều tăng trưởng tốt
một số thị trường suy giảm như hoa kỳ thị trường đài loan trung quốc thái lan và australia dẫn đầu về trị giá
xuất khẩu là thị trường trung quốc đạt hai tỷ usd tăng một trăm hai mươi tám năm so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai
Xuất khẩu rau quả của Việt Nam trong tháng 7 năm 2023 đạt 404,5 triệu đô la Mỹ, giảm 38,9% so với tháng 6 năm 2023.
tiếp theo là hàn quốc đạt một trăm hai mươi năm một triệu usd tăng mười ba
tới nhật bản đạt một trăm linh năm sáu triệu usd tăng năm năm
năm nay nhờ thời tiết thuận lợi
Hai mươi ba đều tăng trưởng tốt, một số thị trường suy giảm như Hoa Kỳ, thị trường Đài Loan, Trung Quốc.

Thu hoạch khoai lang nên bà con nông dân tỉnh Đắk Lắk rất phấn khởi vì khoai lang được mùa, được giá, ít sâu bệnh, năng suất cao hơn. Ước đạt từ 25.
Đến thời điểm này, bà con nông dân đã thu hoạch khoảng 70% diện tích.
Với giá hiện nay giao động ở mức từ 20 đến 25 nghìn đồng một kg, tăng gấp 3 so với vụ mùa năm ngoái.
Với việc ký kết nghị định thư với Trung Quốc để mặt hàng này xuất khẩu qua quốc gia tỷ dân.
Đã giúp giá khoai lang tại Đắk Lắk tăng cao hơn mọi năm.
tại đắk lắk tăng cao hơn mỗi năm
Đắk Lắk hiện có khoảng 10.000 hecta khoai lang trồng, trồng chủ yếu tại các huyện Lắk, Cư M'gar, Krông Năng, Krông Búk, Krông Ana, Krông Bông, Ea Leo, thị xã Buôn Hồ và thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổng sản lượng toàn tỉnh ước đạt gần
Riêng các vùng trồng được cấp mã số sang Trung Quốc dự kiến cho sản lượng khoảng 50.000 tấn.
Đã được tỉnh Đắk Lắk chuẩn bị rất kỹ để xuất khẩu những lô khoai lang tươi đầu tiên vào thị trường tỷ dân.
Chúng tôi là chăm sóc toàn bộ sinh học theo hướng VietGAP mà công nghệ cao.
Thì khoai lang đi chính ngạch xuất khẩu thì giá năm nay quá cao.
Bắt đầu từ giờ á là chuẩn bị khoai xuất khẩu đi đúng ngạch thì nông dân chỉ là cày từ từ, cày dần dần để khi con khoai còn đẹp á.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện cả nước có 13 cơ sở đóng gói và 70 vùng trồng khoai lang đủ điều kiện xuất khẩu sang Trung Quốc.
Để tránh việc các chủ mã số đã có tâm lý chủ quan, không quan tâm đến nâng cao chất lượng vùng trồng.
Ngành nông nghiệp khuyến cáo nông dân thay đổi thói quen canh tác từ chú trọng số lượng sang nâng cao chất lượng.
Không nên mở rộng diện tích ồ ạt, tránh tình trạng cung vượt cầu. Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam. Kim Thảo xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, Ramsar là một công ước quốc tế về bảo tồn và sử dụng hợp lý đất ngập nước và các nguồn tài nguyên từ đất ngập nước. Nhận thấy là rừng phòng
Khoa học và đóng góp nhiều giá trị to lớn trong việc phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ gìn giữ môi trường sinh thái, ổn định đời sống cho dân cư địa phương và các vùng lân cận.
Hiện nay, khu rừng ngập mặn Cần Giờ đã đáp ứng 4 trên 8 tiêu chí của Tổ chức Công ước Ramsar quy định.
Đủ để đề xuất công nhận trở thành khu Ramsar.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Dương cho biết địa phương đang nghiên cứu lựa chọn tư vấn nghiên cứu tiền khả thi.
Dự án đường sắt quy mô lớn kết nối năm đô thị.
Tổng vốn đầu tư dự kiến là khoảng 50.000 tỷ đồng để xây dựng tuyến đường sắt kết nối năm đô thị tại Bình Dương.
Trong đó được trích hơn 12.000 tỷ đồng dùng chi phí giải phóng mặt bằng.
Sau khi hoàn thành, dự án này sẽ kết nối 4 thành phố gồm Thủ Dầu Một, Dĩ An, Thuận An và Tân Uyên và thị xã Bến Cát.
Cụ thể, dự án xây dựng tuyến đường sắt từ ga Bầu Bàng đến ga An Bình sẽ đi qua huyện Bầu Bàng, thị xã Bến Cát.
Thành phố Tân Uyên, thành phố Thuận An và thành phố Dĩ An.
Dài 52,2 km gồm 6 ga An Bình, Bình Chuẩn, Bình Dương, Chánh Lưu, Tân Hưng, Bầu Bàng và 4 trạm khách gồm Tân Bình, An Phú, Tân Vĩnh Hiệp, Hòa Lợi.
Dự kiến tổng mức đầu tư dự án khoảng 50.000 tỷ đồng, trong đó chi phí giải phóng mặt bằng khoảng 12.000 tỷ đồng.
Dự án dự kiến sử dụng bằng vốn hỗ trợ phát triển chính thức hoặc đối tác công tư.
Dự kiến khởi công trong quý 2 năm 2027 và hoàn thành vào năm.
Tiền Giang sẽ tổ chức tuần lễ giới thiệu các sản phẩm OCOP, mỗi xã một sản phẩm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để quảng bá đến người tiêu dùng tại thành phố, xúc tiến thương mại đến các hệ thống phân phối trong và ngoài nước.
Đặc biệt, sự kiện sẽ không thể thiếu các loại trái cây đặc sản của thủ phủ trái cây Tiền Giang như sầu riêng.
Xoài cát Hòa Lộc, thanh long ruột đỏ, bưởi da xanh, khóm, mít.
Về các sản phẩm OCOP, đến nay tỉnh đã xây dựng và công nhận 207 sản phẩm.
Trong đó có 95 sản phẩm ô cóp được chứng nhận 4 sao, 112 sản phẩm ô cóp được chứng nhận 3 sao.
Ngoài ra, có 5 sản phẩm đang được tỉnh đề nghị 5 sao.
Đến năm 2025, Tiền Giang đặt mục tiêu ít nhất 200 sản phẩm đạt từ 3 sao trở lên.
Trong đó có 5 đến 7 điểm du lịch nông thôn, phấn đấu 10 sản phẩm ô cốp đạt 5 sao. 100%
Sản phẩm ô cốp được giới thiệu trên trang web chuyên ô cốp của tỉnh.
Sự kiện sẽ diễn ra từ ngày 29 tháng 8 đến 2 tháng 9.
Nhà trưng bày của Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh ITPC.
Nhờ tăng trưởng ổn định trong bối cảnh nền kinh tế khó khăn và nỗ lực không ngừng.
Trong việc đa dạng hóa sản phẩm dịch vụ cho khách hàng.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội được Forbes Việt Nam đánh giá là.
Một trong các ngân hàng thương mại có mức tăng trưởng ấn tượng nhất.
Danh sách trên được Forbes Việt Nam xét duyệt dựa trên nhiều yếu tố.
Như tỷ lệ tăng trưởng kép về doanh thu, lợi nhuận.
Tăng trưởng chỉ số EPS giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Đồng thời, Forbes Việt Nam thực hiện điều tra định tính về đánh giá mức tăng trưởng bền vững của doanh nghiệp.
Bao gồm vị thế công ty trong ngành, nguồn gốc lợi nhuận, chất lượng quản trị doanh nghiệp, triển vọng ngành.
Đơn cử, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội đã được Forbes Việt Nam đánh giá là.
Một trong các ngân hàng thương mại có mức tăng trưởng ấn tượng nhất.
Với mức lợi nhuận trước thuế của ngân hàng đạt 22.729 tỷ đồng trong năm 2022.
Tăng 37,5%, cao nhất trong lịch sử hoạt động của ngân hàng này.
Cuối năm 2022, tổng tài sản của ngân hàng đạt 728.532 tỷ đồng, tăng 20% so với đầu năm.
Thị trường chứng khoán Việt Nam kết thúc tuần qua giao dịch bằng một phiên bán tháo trên diện rộng.
Làm chỉ số VN Index bốc hơi gần 56 điểm, xóa sạch mức tăng của cả 4 tuần giao dịch trước đó cộng lại.
Và đây cũng là phiên giảm điểm mạnh nhất trong 15 tháng qua.
Theo phân tích từ chứng khoán VN Direct, có nhiều nguyên nhân dẫn đến phiên bán tháo cuối tuần qua.
Chính là động thái chủ động hạ margin, vay giao dịch ký quỹ của nhà đầu tư sau khi một công ty chứng khoán.
Top đầu thị phần môi giới thông báo giảm tỷ lệ ký quỹ với nhiều cổ phiếu từ ngày 22 tháng 8.
Diễn biến tiêu cực của nhóm cổ phiếu trụ cột như họ cổ phiếu Vin, đợt tăng mạnh vừa qua của tỷ giá trong nước.
Và thông tin tiêu cực về một tập đoàn bất động sản lớn tại Trung Quốc khiến tâm lý nhà đầu tư lo sợ.
Đà bán ra càng mạnh về cuối phiên khiến chỉ số VN Index chốt phiên ngày thứ Sáu tại mức 1.178 điểm.
Giảm mạnh 4,4% so với đầu tuần.
Thực tế tuần qua, thị trường chứng khoán Việt Nam giảm sâu trong bối cảnh các thị trường chứng khoán.
Trên thế giới cũng diễn biến tiêu cực, chủ yếu do lo ngại về lĩnh vực bất động sản của Trung Quốc.
Và chiến dịch tăng lãi suất của Mỹ có thể kéo dài trước áp lực lạm phát dai dẳng.
Tín dụng nửa đầu năm nay vẫn tăng chậm dù lãi suất điều hành đã giảm 4 lần liên tiếp.
Do đó thì các ngân hàng cũng đua nhau giảm lãi suất cho vay và tung nhiều gói tín dụng ưu đãi để kích cầu tín dụng.
Theo đó, tăng trưởng tín dụng vào cuối tháng 7 được ghi nhận là 4,3%, giảm nhẹ so với mức 4,7.
Được công bố vào cuối tháng 6 năm 2023 của Ngân hàng Nhà nước.
Tăng trưởng tín dụng giảm so với tháng trước tiếp tục cho thấy khả năng hấp thụ vốn của nền kinh tế đang ở mức thấp.
Để kích thích tăng trưởng tín dụng, nhiều ngân hàng đã đưa ra gói ưu đãi giảm lãi suất khoản vay mới để kích cầu tín dụng.
Tùy từng ngân hàng và nhóm khách hàng, lãi suất khoản vay hiện hữu giảm khoảng 0,5% đến 2% một năm từ đầu năm tới nay.
Giảm lãi suất cho vay từ 0,5 tới 2% so với lãi suất cho vay thông thường.
Và cũng đã quy định rất rõ ràng về các cái điều kiện để tham gia vào gói tín dụng.
Và trong quá trình triển khai thì BIDV luôn có cái sự đánh giá.
Để làm sao mà doanh nghiệp có thể tiếp cận được cái nguồn vốn tín dụng và có những cái chỉnh sửa cái điều kiện tham gia vào gói.
Theo các chuyên gia kinh tế, các quyết định nới lỏng chính sách tiền tệ và giảm lãi suất cho vay thường có mục tiêu hỗ trợ tăng cường hoạt động kinh doanh.
Và phục hồi kinh tế sau những thách thức như dịch bệnh hay suy thoái.
Với lãi suất thấp hơn, doanh nghiệp có thể tiết kiệm chi phí tài chính trong quá trình vay vốn.
Điều này giúp giảm giá thành sản phẩm và tạo ra lợi thế cạnh tranh.
Nó sẽ có tác động khá là tốt đến nền kinh tế.
Đơn cử giống như là khi mà lãi suất cho vay giảm thì các tầng lớp kinh tế ở trong nền kinh tế Việt Nam sẽ có xu hướng là vay mượn nhiều hơn để đầu tư cho các hoạt động sản xuất.
Cũng như là cái nhu cầu của họ giống như mua sắm thì khi đó sẽ hỗ trợ phần nào cho nền kinh tế.
Bên cạnh đó thì khi mà cái lãi suất ở mức thấp thì nó cũng làm cho cái tăng trưởng tín dụng có được sự cải thiện đáng kể.
Tuy nhiên, việc thúc đẩy thủ tục vay vốn nhanh chóng.
Là một yếu tố quan trọng trong việc đảm bảo tác động tích cực của việc giảm lãi suất.
Nếu thủ tục vay vốn quá phức tạp, chậm chạp hoặc gặp nhiều rào cản.
Thì nguy cơ các doanh nghiệp không thể nhanh chóng tận dụng lợi thế của lãi suất thấp là rất cao.
Mình vẫn phải duy trì cái yêu cầu là chứng minh về dòng tiền của doanh nghiệp, nhưng mà mình có thể hạ cái chuẩn về cái tài sản đảm bảo.
Bởi vì ở thời điểm hiện tại thì như chúng ta thấy được rằng là cái thị trường bất động sản đi thì nó đang đóng băng.
Và cái việc mà định giá tài sản thì chắc chắn là nó sẽ phải rất là thấp.
Do vậy là doanh nghiệp đôi khi là họ trước đây họ vay được 100 đồng với cái tài sản đó.
Nhưng mà bây giờ thì họ chỉ vay được 60 70 đồng thôi do cái thị trường đó.
Chính vì thế thì chúng ta cũng có thể cân nhắc để mà hạ một số cái chuẩn nhất định này lại để mà hỗ trợ doanh nghiệp trong cái thời điểm hiện tại.
Với các biện pháp điều hành và chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước.
Đến nay, lãi suất cho vay Việt Nam đồng bình quân đối với các khoản vay mới.
Hiện ở mức khoảng
8 chín một năm, giảm 1 một năm so với cuối năm 2022.
Dù vậy, Ngân hàng Nhà nước khẳng định sẽ không tăng trưởng tín dụng bằng mọi giá.
Và tiếp tục hướng tín dụng vào các lĩnh vực sản xuất kinh doanh, lĩnh vực ưu tiên.
Và các động lực tăng trưởng nền kinh tế theo chủ trương của chính phủ.
Nạn xe dù, bến cóc tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay đang nóng hơn bao giờ hết.
Và phương thức hoạt động của các nhà xe cũng muôn hình vạn trạng.
Với nhiều hình thức tinh vi hơn nhằm đối phó với các cơ quan chức năng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Biển hiệu quảng cáo là công ty dịch vụ vận chuyển hàng hóa thương mại Minh Tâm, Minh Tâm Transportation.
Nằm ở mặt tiền đường Sư Vạn Hạnh, phường 9, quận 5.
Thế nhưng hình thức hoạt động thì không chỉ vậy.

Ngoài hàng hóa tập kết thì luôn có tới hàng chục hành khách chờ tới giờ lên xe.
Đáng nói hơn, công ty này còn sử dụng phần đường ra vào của chung cư Sư Vạn Hạnh.
Để làm nơi đổ đón trả khách và bốc dỡ, tập kết hàng hóa.
Chạy từ ở trạm từ ở dưới Bến Tre lên, vô tới trạm đây luôn.
Nói chung người ta lên tới trạm thì người ta sẽ đón mình, ta đến trạm rồi.
Mình vẫn mua vé đàng hoàng, vô tới trạm mình mua, mình đặt khi mình đi á là mình điện thoại.
Mình đặt thì mình sẽ lấy vé.
Thì khi mình lấy vé xong lên đây thì tài xế sẽ chở mình đến đây.
Dọc tuyến đường Hùng Vương, đoạn từ vòng xoay Cộng Hòa tới giao lộ Ngô Quyền.
Ghi nhận có hai nhà xe thường xuyên tổ chức đón trả khách ngay tại mặt tiền đường.
Cụ thể là nhà xe Hùng Hiếu số 79 đường Hùng Vương, phường 1, quận 10.
Và nhà xe Duy Quý, số 116 Hùng Vương, phường 9, quận 5.
Tuyến đường Hùng Vương nối quận 5 và quận 10 chỉ rộng hơn 6 mét với ba làn xe.
Thế nhưng phần đường dành cho xe hai bánh lưu thông thường xuyên bị chiếm dụng bởi các ô tô lớn dừng chờ đón khách.
Tình trạng này diễn ra còn rất công khai, thậm chí cả vào khung giờ cao điểm.
Xe khách dừng đổ khiến cho người điều khiển xe máy buộc phải lớn ra ngoài để vượt qua chướng ngại vật.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Kẹt xe đường đi người ta kẹt đường luôn, đi không được luôn.
Thấy đón nhiều không? Mà mỗi lần xe dừng lại để đón thì cái thường người ta Đón nhiều, có khi xe nhiều như vậy cái xe.

Về á, nó quẹo vô á là kẹt đường, kẹt đường, kẹt đường xe người ta đi.
Sau nhiều lần theo dõi, chúng tôi nhận thấy cách thức các tài xế sử dụng để đón khách lên xe khá tinh vi.

Nếu như đa số các nhà xe sử dụng địa điểm cơ sở của mình để đón trả khách.
Thì một số xe ngoại thành lại sử dụng chiêu thức dừng nhanh, di chuyển chậm, chạy lòng vòng để kiếm khách.
Đơn cử như xe khách biển kiểm soát 63F 00072 này.
Do không thể dừng đổ trước khu vực cung văn hóa lao động quận 1 được lâu.
Tài xế đã cho xe di chuyển chậm theo vòng tròn từ đường Nguyễn Thị Minh Khai rẽ vào Huyền Trân Công Chúa.
Tiếp tục rẽ phải vào Nguyễn Du rồi vào Trương Định để về.
Lại Nguyễn Thị Minh Khai.
Nhưng điều đó cũng chưa là gì đối với tình huống của nhà xe Kim Mạnh Hùng.
Toàn bộ việc mở cửa khoang chứa hành lý đến cất đồ đạc và lên xe đều phó mặc cho nữ hành khách như thế này.